Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ cùng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Long An đã tiếp xúc cử tri huyện Bến Lức và huyện Thủ Thừa, tỉnh Long An.
Cùng ngày, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung mặt trận Tổ quốc Việt Nam và đại biểu Quốc hội đơn vị số 3 thành phố Cần Thơ cũng đã có buổi tiếp xúc cử tri tại huyện Cờ Đỏ, thành phố Cần Thơ.
Tại các cuộc tiếp xúc, cử tri hai huyện bày tỏ bức xúc và không đồng tình với hành vi của một số cá nhân lợi dụng lòng yêu nước của nhân dân để gây rối trật tự công cộng, xúi giục, kích động, đe dọa công nhân đình công ở nhà máy, kéo ra đường để biểu tình các khu cụm công nghiệp trên địa bàn tỉnh Long An vừa qua.
Cử tri đề nghị các cấp chính quyền cần điều tra làm rõ, xử lý nghiêm các đối tượng vi phạm pháp luật để công nhân yên tâm lao động sản xuất.
Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình ghi nhận và tiếp thu các ý kiến của cử tri để chuyển tới Quốc hội và cơ quan hữu quan, đồng thời cũng làm tốt hơn vai trò nhiệm vụ của đại biểu Quốc hội.
Trao đổi với cử tri, Phó Thủ tướng mong muốn cử tri và nhân dân cả nước tỉnh táo và tin tưởng vào sự lãnh đạo của Đảng và Nhà nước, không nghe theo kẻ xấu làm mất an ninh trật tự, ảnh hưởng đến đời sống của nhân dân.
Về việc xây dựng đặc khu, theo Phó Thủ tướng, đây là vấn đề lớn đã được nghiên cứu từ lâu, học hỏi kinh nghiệm của nhiều nước.
Về xây dựng đặc khu, Quốc hội đã nghiêm túc tiếp thu các ý kiến đóng góp tâm huyết, trách nhiệm của cử tri, trên cơ sở đó đã nhất trí lùi dự án luật đặc khu để xem xét toàn diện.
Sáng 18 tháng 6, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và đại biểu Quốc hội đơn vị số 3 thành phố Cần Thơ tiếp xúc cử tri tại huyện Cờ Đỏ.
Mở đầu buổi tiếp xúc, đồng chí Nguyễn Thanh Xuân, thành viên đơn vị bầu cử số 3 thông qua kết quả kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 14.
Sau khi trả lời các ý kiến của cử tri, đồng chí Trần Thanh Mẫn thông tin về tình hình kinh tế xã hội và đặc biệt nhấn mạnh tình hình an ninh trật tự trong hơn một tuần qua.
Đồng chí đã phân tích nguyên nhân cũng như hoan nghênh sự chỉ đạo kịp thời, cách xử lý khéo léo trong giải quyết tình hình của Đảng và Nhà nước ta.
Đồng chí tiếp tục yêu cầu địa phương quán triệt sâu rộng về công tác chính trị, tư tưởng, chính sách pháp luật của Đảng và Nhà nước đến toàn thể cán bộ, đảng viên và nhân dân để hiểu và nghiêm chỉnh chấp hành.
Mỗi cán bộ đảng viên phải luôn gương mẫu, quyết liệt, đi đầu trong quản lý và điều hành, tiếp tục xây dựng bộ máy trong sạch, vững mạnh, tiếp tục củng cố niềm tin của Đảng và Nhà nước đối với nhân dân.
Thực hiện lịch trình tiếp xúc cử tri sau kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 14, sáng ngày 18 tháng 6.
Đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Sóc Trăng do Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thể làm trưởng đoàn có buổi tiếp xúc gần 100 cử tri xã Vĩnh Thành, huyện Thạnh Trị, tỉnh Sóc Trăng.
Ngoài các vấn đề địa phương như cần đầu tư cơ sở hạ tầng, vấn đề tình trạng đánh bắt thủy sản gây cạn kiệt, đường giao thông xuống cấp cần được đầu tư.
Cử tri kiến nghị cần hạ thấp tuổi được hưởng chế độ người cao tuổi xuống còn 75 thay vì 80 tuổi như hiện nay. Mức lương cho cán bộ cơ sở cần được tăng lên để bảo đảm cuộc sống.
Cần có cách thu hút bác sĩ về tuyến dưới để bảo đảm chất lượng khám chữa bệnh, đặc biệt nhiều vấn đề liên quan đến bảo hiểm xã hội được nhiều cử tri quan tâm.
Đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Sóc Trăng ghi nhận những kiến nghị của cử tri huyện Thạnh Trị, hứa sẽ có văn bản tổng hợp trình lên kỳ họp Quốc hội tới.